Và trong diễn biến liên quan, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố tài liệu cho thấy.
Ban điều hành tổ chức này sẽ tiến hành phiên họp bất thường vào ngày 10 tháng
Để thảo luận về các điều kiện y tế tại giải Gaza.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đã triệu tập phiên họp.
Sau khi nhận được yêu cầu từ 14 quốc gia thành viên thuộc ban điều hành của tổ chức này.
Đại sứ Palestine tại Liên Hợp Quốc Ibrahim Qureshi cho biết.
Cuộc họp sẽ tập trung chủ yếu vào tình hình sức khỏe cộng đồng ở Gaza.
Cũng như thảo luận về các cuộc tấn công vào ngành y tế ở bờ Tây.
Ông cho biết thêm, WHO sẽ kêu gọi phía Palestine không nhắm mục tiêu vào các cơ sở y tế.
Đồng thời cho phép các nguồn cung cấp y tế mới.
Lời kêu gọi trên được đưa ra trong bối cảnh.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA cho biết.
Các đội cứu trợ chỉ hoạt động rất giới hạn ở Gaza.
Riêng hàng viện trợ vào phía bắc Gaza hiện đã bị phong tỏa hoàn toàn.
Ngày 4 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế Mirjana Spoljaric cho biết.
Bà đã tới.
Gaza, đồng thời nhấn mạnh rằng những đau khổ tại vùng lãnh thổ này của người Palestine là không thể chịu đựng được.
Tôi vừa tới thăm bệnh viện ở dải Gaza và những gì tôi nhìn thấy thực sự quá sức tưởng tượng.
Điều khiến tôi sốc nhất là cảnh những trẻ em bị đạn pháo tấn công, trong khi cha mẹ của các em đã thiệt mạng.
Và giờ trẻ em rơi vào tình trạng bơ vơ.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Đức Sebastian Fischer đã hối thúc Israel.
Đảm bảo sự bảo vệ thực tế cho người dân tại dải Gaza trong bối cảnh Tel Aviv.
Đang điều động các lực lượng trên bộ tới phía nam vùng lãnh thổ này khi xung đột với phong trào Hồi giáo Hamas lan rộng.
Cơ quan y tế tại Gaza cho biết, kể từ khi nổ ra xung đột Hamas-Israel vào ngày 7 tháng 10 năm nay.
Gần 15.900 người Palestine đã thiệt mạng trong các cuộc không kích của Israel.
Trong số này có tới 70%